mặc dù chưa khẳng định là loại bánh này có ảnh hưởng tới sức khỏe người tiêu dùng hay không

thì mình thấy với mức giá người ta bán trên đấy thì tầm khoảng bảy tám nghìn một chiếc
cho một hộp chắc được khoảng bốn năm chiếc gì đấy
thực ra thì bạn mình cũng đã đi từng đi du lịch ở bên bến

tức là mức giá nó phải gấp đến năm lần sáu lần so với mức giá hiện tại đang bán ở đây
bên này thì nó tràn lan quá thì mình cũng rất là lo ngại vì cái chất lượng của nó
trong một hai năm gần đây thì có khá là nhiều là mức giá bán giao động chỉ khoảng độ mấy chục nghìn một hộp

thì cũng đang là rất lo ngại là không biết biết là với cái giá vài triệu

Trong thời gian vừa qua, Tổng cục Quản lý thị trường đã thu giữ được một lượng lớn bánh trung thu trứng chảy nhập lậu.
Không có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Ngày 29 tháng 8, đội quản lý thị trường số 5, Cục Quản lý Thị trường Hà Nội.
Phối hợp cùng Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Bộ Công an.
Đã tiến hành kiểm tra và thu giữ hơn 5.000 chiếc bánh trung thu trứng chảy.
Không rõ nguồn gốc, không có hóa đơn chứng từ. Qua khám phương tiện, đội đã thu giữ được 32 thùng bánh trứng chảy phục vụ Trung thu. Đây là loại bánh không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp và không rõ nguồn gốc xuất xứ, không có hạn sử dụng và không rõ chất lượng.
Trung thu càng đến gần, nhu cầu về bánh trung thu của người dân tăng cao.
Những mặt hàng phục vụ trung thu như bánh nướng, bánh dẻo.
Được nhập từ các tỉnh biên giới về với số lượng lớn.
Để đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Và đảm bảo cho quyền lợi của người tiêu dùng.
Cục Quản lý Thị trường cho biết sẽ tiến hành kiểm tra trên diện rộng trong dịp cao điểm.
Theo đại diện Hội Bảo vệ người tiêu dùng Việt Nam.
Có thể nói những chiếc bánh đang hot bây giờ.
Thì cũng là trào lưu thị trường, trăm hoa đua nở.
Người tiêu dùng cũng chấp nhận hiện tượng đó.
Tuy nhiên thì làm thế nào để bánh vừa ngon mà vẫn đảm bảo được an toàn thực phẩm?
Thì đó là một vấn đề lớn.
Về bánh trung thu ấy.
Thì chúng ta thấy hiện nay là trong Nam ngoài Bắc.
Rồi là rất nhiều các hãng bánh nổi tiếng.
Quảng cáo và mời chào khách mua hàng.
Thì cũng là một cái không khí rất là vui.
Tuy nhiên là đặt vấn đề với người tiêu dùng nói chung.
Thì vấn đề an toàn thực phẩm.
Là vấn đề hết sức quan trọng.
Bên cạnh cái ngon nhưng mà an toàn ai cũng muốn cả.
Hy vọng rằng cái dịp Tết Trung thu này ấy.
Người dân được thưởng thức bánh ngon hơn.
An toàn hơn.
Thì đối với những bánh bây giờ đang gọi là hot bây giờ đấy.
Thì tôi nghĩ rằng là cũng là cái trào lưu về thị trường thôi.
Đúng là trăm hoa đua nở.
Cái này chúng ta cũng thấy là.
Chấp nhận cái gì tuy nhiên.
Thì làm thế nào để đạt được cái đảm bảo bánh ngon mà an toàn?
Thực phẩm là vấn đề.
Thì chúng tôi nghĩ rằng là.
Không cái lời khuyến cáo nào tốt hơn.
Tức là tự mỗi người tiêu dùng.
Sẽ tự thấy rằng là những bánh nào là.
Đạt chuẩn.
đạt chuẩn nhà nước
Có tiêu chuẩn rồi thì yên tâm hoàn toàn.
Còn những bánh.
Nghĩa là ở dạng homemade.
Khác thì chúng ta có thể lựa chọn theo.
Một cái tập quán.
Tập quán tiêu dùng.
Và có thể là cũng nghe người này.
Để mà có cái lựa chọn.
Mà nói tóm lại thì.
Chúng tôi muốn khuyên người tiêu dùng.
Một câu muôn thuở đối hội chúng tôi dùng tức là.
Bà con hãy là trở thành người tiêu dùng thông minh.
Trong lựa chọn hàng hóa kể cả bánh trung thu năm nay.